Tiếp tục cập nhật tình hình về ứng phó với hậu quả mưa lũ tại miền Trung và Tây Nguyên.
Trong khi tại các vùng ven biển, ngư dân đang phải gánh chịu tình trạng tôm hùm chết hàng loạt.
Thì ở các huyện miền núi Đồng Xuân, Sơn Hòa, Sông Hinh của tỉnh Phú Yên.
Nông dân cũng đang phải nhanh chóng tận thu sắn.
Đang vào vụ thu hoạch mà chỉ một trận lũ đi qua, hàng nghìn hecta sắn ngã rạp, chóc gốc, thối củ.
Hiện giá sắn tươi chỉ bằng một nửa so với năm 2015, đẩy nhiều gia đình lâm vào hoàn cảnh rất khó khăn.
Đám sắn chờ thu hoạch có diện tích hơn 1.000 m hai của anh Nguyễn Quang Trung.
Ở thôn Tân Bình, xã Xuân Sơn Bắc, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đang có hiện tượng lá rũ vàng do ngập trong nước lũ 3 ngày liền.
Trước lũ với diện tích ít ỏi này, anh Trung hy vọng gỡ gạc lại vốn đầu tư.
Mặc dù giá sắn tươi ngoài thị trường chỉ dưới 1.000 đồng một kg.
Giảm ít nhất 700 đồng so với năm 2015, nhưng nay đang đứng trước nguy cơ bị mất trắng.
Vì củ sắp bị thối rữa. Giờ sáng mì đây nó phải ngập, phải úng rồi, không có thể nào mà đỡ lâu được.
Nặng hơn gần 1,5 hectare sắn ven sông Kỳ Lộ của anh Trần Hoàn Thiện.
Ở thôn Long Nguyên, xã Xuân Long, huyện Đồng Xuân.
Cũng bị ngâm nước lũ nhiều ngày, ngã đổ và sói lở gốc hoàn toàn.
Có bán cũng không mấy ai muốn mua vì độ bột chẳng còn bao nhiêu. Lụt quá nhiều, ngập úng thì coi như thiệt hại tài sản quá hư hại.
Huyện Đồng Xuân có 4.000 hectare sắn trong thời kỳ cho thu hoạch.
Đợt mưa lũ kéo dài vừa qua làm hơn 1.100 hectare sắn.
Và nhiều loại cây trồng ngập úng đổ ngã hư hỏng nặng.
Đây là năm.
Ngành nông nghiệp huyện thiệt hại lớn tương đương với cơn lũ lịch sử năm 2009. Với tổng cái thiệt hại ước tính đến thời điểm này thì cái ngành nông nghiệp.
Trên địa bàn huyện Đồng Xuân đối với bà con dân là khoảng là 13 tỷ đồng. Trong 4.000 hecta sắn của huyện Đồng Xuân.
Có 80% diện tích nông dân ký hợp đồng bao tiêu với nhà máy.
Và được bảo hộ với giá 1.700 đồng một kg cho sắn 30% độ bột.
Diện tích còn lại nông dân tự tìm đầu ra.
Đồng nghĩa với thua lỗ nặng vì sắn thối củ hoặc mất độ bột.
Cùng tháo gỡ khó khăn này.
Ủy ban nhân dân huyện Đồng Xuân có chủ trương cho nhà máy sản xuất tinh bột sắn.
Tạm ứng nguồn kinh phí dự phòng của huyện.
Nếu cần để tạo thuận lợi trong sản xuất, thu mua.
Giúp nông dân giảm nhiều thiệt hại kinh tế.
ủy ban nhân dân huyện đồng xuân có chủ trương cho nhà máy sản xuất tinh bột sắn tạm ứng nguồn kinh phí dự phòng của huyện
Và hỗ trợ cho bà con với cái giá là ổn định theo thị trường.
Hoặc là ủng hộ bà con để mà làm sao là bà con cũng vớt vát lại những cái phần thiệt hại.
Do cái ngập úng sắn nó bị hư.
Ngoài cây sắn, toàn tỉnh Phú Yên có 1.676 hectare lúa mùa.
Gần 2.000 hectare mía, 4.000 hectare hoa màu bị ngập ngã đổ.
Con gia súc và hơn 14 gia cầm bị chết.
Gây thiệt hại lớn cho người nông dân, nhiều gia đình lâm vào khó khăn.